Để xử lý và hoàn trả khách hàng theo đúng quy định của pháp luật. Động thái của cơ quan quản lý, cơ quan điều tra mạnh tay chặn hành vi.

Đoàn lớn. Sau khi ông Trịnh Văn Quyết bị bắt vì hành vi bán chui hàng chục triệu cổ phiếu họ FLC, thì Tân Hoàng Minh, đối tác chiến lược của tập đoàn FLC, ngay lập tức rơi vào tầm ngắm vì có nhiều dấu hiệu liên quan. Mục đích phát hành của anh là để xây dựng cái dự án A. Tuy vậy anh không có xây dựng dự án A mà anh lại dùng cái tiền này để đi đấu giá đất.
Đi bơm thổi giá đất ở những địa phương khác.
Nhằm trục lợi, ôm hàng trục lợi, đợi giá lên.
Rồi có thể sau đó thì lại anh tái định giá lại miếng đất.
Nhằm mục đích là ăn rút thêm cái tiền từ ngân hàng về.
Để anh có thể sử dụng cho các mục đích.
Dùng cái đòn bẩy tài chính.
Nó đã góp phần đẩy cái giá đất trong thời gian vừa qua lên rất cao.
Bối cảnh là chúng ta đang thu hút một cái lượng vốn.
Nhà đầu tư F0, những nhà đầu tư mới từ những kênh đầu tư khác.
Như là trái phiếu dịch chuyển qua thị trường chứng khoán.
Trong đó có bao gồm là cổ phiếu và trái phiếu.
Như vậy thì rõ ràng là việc mà với những cái sự việc như thế này.
Thì khiến cho nhà đầu tư sẽ rất là e dè với một cái tâm lý thận trọng.
Để mà có thể gia nhập vào thị trường.
Động thái bắt Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Vừa là số chuỗi của sự vụ xử lý ông Trịnh Văn Quyết.
Vừa nằm trong tầm ngắm của cơ quan quản lý.
vì hiện tượng phát hành trái phiếu bất thường đầu năm hai nghìn hai mươi bốn
Trong tháng 1, có 4 công ty gần như vô danh.
Nhưng đã phát hành một lượng trái phiếu doanh nghiệp cực lớn.
Bao gồm công ty cổ phần đầu tư xây dựng Tường Khải.
Phát hành 2.990 tỷ đồng.
Công ty cổ phần đầu tư và phát triển Eagleside.
Phát hành 3.930 tỷ đồng.
Công ty cổ phần xây dựng Minh Trường Phú.
Phát hành 2.950 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Đại Phú Hòa.
Phát hành 3.560 tỷ đồng.
Bốn công ty này đều có ít nhiều liên hệ.
Với một tập đoàn bất động sản lớn phía Nam.
Ngoài ra, công ty cổ phần Bông Sen.
có ít nhiều liên quan đến tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cũng phát hành 4.800 tỷ đồng trái phiếu.
Trong tháng 1.
Tổng cộng 5 công ty này đã phát hành

Chiếm đến 68% lượng trái phiếu doanh nghiệp phát hành.
Trong 3 tháng đầu năm 2022.
Việc phát hành trái phiếu ồ ạt.
Của các doanh nghiệp vô danh.
nhưng rất mập mờ về thông tin trong thời gian gần đây.
Làm dấy lên những lo ngại về sự bất ổn.
Của thị trường tài chính.
Đối với thị trường cổ phiếu.
Việc chúng ta đầu cơ quá nhiều.
Những cái làn sóng theo đu theo.
Cái làn sóng về thông tin.
Hoặc là những cái nhóm cổ phiếu đầu cơ.
Thì nó luôn luôn tạo cái rủi ro.
Cho cái việc đầu tư hàng ngày của chúng ta.
Còn đối với trái phiếu thì chúng ta cứ nhìn vào.
Lợi tức của trái phiếu.
Thì nó cũng sẽ là một cái con dao và khiến.
Mà chúng ta không nghĩ đến cái rủi ro.
Hoặc là các tài sản đảm bảo.
Thì nó cũng sẽ phần nào đó khiến cho cái việc.
Mà chúng ta mua trái phiếu tạo ra cái rủi ro tương tự như cổ phiếu.
Cần phải đào tạo cho.
Các nhà đầu tư.
Mà trong đó hiện nay á,
Những cái sự việc này xảy ra.
Trên thị trường của chúng ta trong cái thời gian qua.
Đó là do cái tỷ trọng nhà đầu tư cá nhân.
Nhà đầu tư nhỏ lẻ.
Trên thị trường chứng khoán Việt Nam.
Là chiếm một cái tỷ lệ rất là lớn.
Khả năng mà xảy ra những cái hành vi.
Mà thao túng giá.
Cũng giống như là lũng đoạn.
Là thị trường dễ dàng hơn.
Bởi vì thông thường là các nhà đầu tư nhỏ lẻ.
Những nhà đầu tư cá nhân á.
Thường là cái tỷ trọng vốn của họ nhỏ.
Nên họ phải dùng cái đòn bẩy lớn.
Chính vì vậy.
Nên cái tâm lý của những nhà đầu tư đó.
Là sẽ yếu hơn.
Những nhà đầu tư lớn.
Những nhà đầu tư cá nhân lớn.
Hoặc là những nhà đầu tư tổ chức.
Hoặc là những cái định chế tài chính.
Quyết định mạnh tay với sự vụ tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Còn phần nào thanh lọc môi trường đầu tư bất động sản.
Theo Hiệp hội Thị trường Trái phiếu Việt Nam.
Một loạt các doanh nghiệp đã có kế hoạch phát hành trái phiếu.
Trong đó đáng chú ý là 1.000 tỷ đồng trái phiếu.
Tính riêng nhóm bất động sản.
Số trái phiếu không có tài sản đảm bảo.
Hoặc đảm bảo một phần hoặc toàn bộ bằng cổ phiếu.
là 172.500 tỷ đồng.
Chiếm 54,2% lượng phát hành năm 2021.
Con số thực tế có thể lớn hơn.
Vì có tới 33.000 tỷ đồng.
Chiếm 10% trái phiếu bất động sản phát hành.
Không có thông tin về tài sản đảm bảo.
Qua những sự việc xử lý như thế này.
Một phần nữa chúng ta cũng đã khẳng định được.
Cái việc là.
Chúng ta muốn phát triển về chất thị trường chứng khoán.
Trong giai đoạn tới.
Thay vì việc chúng ta tập trung quá nhiều về lượng.
Tập đoàn Tân Hoàng Minh theo giới thiệu.
Có vốn điều lệ 10.000 tỷ đồng.
Trong đó ông Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch hội đồng quán trị đang sở hữu 51.
Đến cuối năm 2000.
Tổng tài sản của Tân Hoàng Minh.
Khoảng 20.051 tỷ đồng.
Về kết quả kinh doanh.
trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tân Hoàng Minh đem về gần 4.200 tỷ đồng.
Song thua lỗ hơn 1.800 tỷ đồng.
Tân Hoàng Minh với nhiều lùm xùm.
Và điều hành các dòng tiền ma.
Ba công ty vệ tinh của Tân Hoàng Minh.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư.
Bất động sản Ngôi Sao Việt.
Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Và công ty cổ phần đầu tư về dịch vụ khách sạn Soleil.
Làm ăn thua lỗ nhưng vẫn phát hành trái phiếu.
Hơn 10.000 tỷ đồng.
Việt Nam mong muốn phát triển thị trường trái phiếu.
Và trong thực tế, thị trường này đã phát triển.
Ngoài mong đợi của các nhà quản lý.
Tuy nhiên về độ bền vững thì chưa có.
Sau hàng loạt vụ việc đình đám liên quan đến.
Tập đoàn Tân Hoàng Minh và FLC.
Chuyên gia cho rằng cơ quan quản lý nhà nước.
Về trái phiếu vẫn chưa kịp thời phát hiện.
Xử lý các vi phạm ngay từ đầu.
Trước đó, tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Từng liên quan đến nhiều sự việc gây xôn xao dư luận.
ngày mười tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư.
Bất động sản Ngôi Sao Việt.
Trúng thầu lô đất ba.
Ở Thủ Thiêm với giá 24.500 tỷ đồng.
Gấp 8,3 lần giá chào.
Từ đây, đơn giá mỗi mét vuông lô đất này.
Lên ngưỡng 2,43 tỷ đồng một mét vuông.
Lập đỉnh tại thị trường Việt Nam.
Đến ngày 10 tháng 1.
Chủ tịch Tân Hoàng Minh bất ngờ xin đơn phương.
Chấm dứt hợp đồng mua bán đấu giá lô đất trên.
Thật trùng hợp là vụ việc này.
Lại xảy ra ngay sau khi các công ty con.
Của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Phát hành các đợt phát hành trái phiếu để huy động vốn.
Có hay không mối liên hệ.
Giữa phát hành trái phiếu trái quy định pháp luật.
Rồi dùng dòng tiền đó đấu giá đất vàng.
Và thổi giá đất để thu lợi.
Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Đã không có những cái đáp ứng.
Đúng quy định của luật chứng khoán.
Tức là những cái phương án đầu tư.
Mặc dù có thể có.
Nhưng mà anh lại sử dụng cái mục sai mục đích.
Cho cái việc khác.
Đấy là một cho cái cá nhân của anh.
Vào một cái việc khác.
Thứ hai nữa là cái phương án để thu hồi.
Cái vốn để trả cho nhà đầu tư.
Thì cũng không rõ ràng.
Cho nên là những cái hành vi gian dối này.
Thì nó sẽ.
thì nó sẽ
Phạm vào cái điều 179.
Tức là anh có những hành vi gian dối.
Để anh huy động.
Một cái số lượng lớn tiền của nhà đầu tư.
Sử dụng cho mục đích cá nhân của anh.
Thì nó có dấu hiệu.
Của cái tội là lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Cho nên là cơ quan điều tra đã áp dụng.
Cái điều 174 về cái tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản để khởi tố.
Đối với tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Là chính xác.
Trong ngày 5 tháng 4.
Công ty cổ phần chứng khoán.
An Bình thông tin.
đã thực hiện tư vấn hồ sơ một đợt phát hành.
với tổng trị giá 800 tỷ đồng.
Cho công ty cổ phần đầu tư.
Và dịch vụ khách sạn Soleil.
Thuộc Tân Hoàng Minh.
Công ty này cũng đã dừng tiếp nhận.
Và giải quyết thủ tục chuyển nhượng trái phiếu.
Của Soli từ ngày 3 tháng 4.
Cùng ngày, ngân hàng SHB khẳng định.
Chỉ cung cấp dịch vụ quản lý tài khoản.
và dịch vụ quản lý tài sản.
Đảm bảo cho lô trái phiếu.
Tổng trị giá 1.600 tỷ đồng.
Của hai công ty thuộc Tân Hoàng Minh.
SHB không bảo lãnh phát hành.
Không bảo lãnh thanh toán.
Không đầu tư.
Và không phân phối hai lô trái phiếu nêu trên.
Cái công ty chứng khoán.
Công ty quản lý quỹ đầu tư chứng khoán.
Tôi nghĩ rằng sẽ phải chịu trách nhiệm.
Một phần về cái việc là.
Đối với sự quản lý của mình.
Đối với các cái công ty mà phát hành trái phiếu.
Là một loại chứng khoán.
Nhà nước đã giao cho anh cái thẩm quyền.
Để quản lý về cái hoạt động này.
tuy nhiên là

Đối với chức năng nhiệm vụ của mình thì.
Anh đã không quản lý chặt chẽ.
Không tuân thủ các quy định của pháp luật.
Để cho các cái doanh nghiệp.
Trong một cái thời gian dài.
Việc quản lý lỏng lẻo của anh.
Để là phát hành trái phiếu.
Và đã thực hiện những cái hành vi.
Trái pháp luật.
Chuyên gia cũng cho rằng.
Việc xử lý trách nhiệm hình sự.
Các đối tượng thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Sẽ làm trong sạch thị trường trái phiếu.
Buộc các doanh nghiệp phải thực hiện.
Theo quy định của pháp luật.
Có hành vi gian dối.
Công bố thông tin sai sự thật.
Xâm phạm đến quyền lợi của nhà đầu tư.
Thị trường chứng khoán.
Quản lý chặt chẽ.
Thì sẽ phát hiện ra được.
Những cái hành vi sai phạm đấy.
Và xử lý kịp thời.
Thì trong cái việc là.
Quy định về cái xử phạt.
Là hành chính.
Cũng có quy định về xử phạt hành chính.
Nếu anh vi phạm.
Là các cái hoạt động về chứng khoán.
Cái mức xử phạt.
Có thể là từ.
Đến 500 triệu đồng.
Đến 5 tỷ đồng.
Tuy nhiên là.
cả một cái tổ chức
Thời gian quá dài.
Thì các cái công ty.
Có thẩm quyền.
Để giám sát và quản lý này.
Thực sự là chưa thực hiện.
Tốt cái chức trách nhiệm vụ.
Và cái thẩm quyền.
Mà được nhà nước trao.
Là cái hoạt động.
Của các cái doanh nghiệp.
Liên quan đến.
Cái phát hành trái phiếu.
Và chuyển nhượng trái phiếu.
Đã xâm phạm đến quyền.
Và lợi ích hợp pháp.
Của những cái nhà đầu tư.
Những cái người mua trái phiếu.
Và có cái dấu hiệu.
Vi phạm pháp luật hình sự.
Cho nên buộc.
Các cơ quan tiến hành tố tụng.
Là phải khởi tố.
Trong cuộc họp thường kỳ.
Chính phủ vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ.
Nhấn mạnh và chỉ đạo.
Tiếp tục chỉ đạo thanh tra.
Kiểm tra, giám sát.
Điều tra các vấn đề.
Có liên quan đến.
Thị trường chứng khoán.
Bất động sản.
và phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Để xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm.
Để làm lành mạnh hóa thị trường.
Nhanh chóng bổ sung.
Và thay thế những lỗ hổng.
Trong các quy định.
Về đất đai, chứng khoán.
Thị trường vốn.
Và phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Vừa rồi là những thông tin.
Trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã theo dõi.
Hồng Nhi xin chào.
Và hẹn gặp lại.
Trong khung giờ này vào ngày mai.